Ủy ban nhân dân tp Hcm đã có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện.
Về việc tăng cường thực hiện chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ, yêu cầu các địa phương xử lý nghiêm.
Những trường hợp không chấp hành biện pháp 5K trong phòng chống dịch Covid-19.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức và các quận quyện.
Tăng cường công tác tuyên truyền vận động người dân ủng hộ chấp hành nghiêm việc thực hiện chỉ thị mười năm.
Nhằm triệt để khoanh vùng dập dịch và hạn chế nguồn lây nhiễm từ các chùm ca bệnh mới phát sinh.
Yêu cầu lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra xử phạt đối với các trường hợp không chấp hành biện pháp 5K.
Người đứng đầu Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức và các quận quyện sẽ chịu trách nhiệm trước Ủy ban Nhân dân thành phố.
Nếu để xảy ra sai phạm tại địa bàn quản lý.
Thời gian qua, thành phố đã chỉ đạo các đơn vị thực hiện quyết liệt các giải pháp phòng chống dịch Covid 19.
Bước đầu đã kiểm soát được tình hình.
Tuy nhiên, một số địa phương vẫn còn tình trạng vi phạm quy định chống dịch như không đeo khẩu trang.
Đeo khẩu trang không đúng quy cách, tụ tập ăn uống tại vỉa hè hàng quán chưa được xử lý nghiêm.